Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn vừa đấu tranh làm rõ vụ mua bán người dưới 16 tuổi.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng, bắt giữ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, nhận được tin báo của người nhà nạn nhân tại tỉnh Nam Định về việc hai cô gái đang đi trên xe ô tô.
Trên đường cao tốc theo hướng Hà Nội Lạng Sơn có dấu hiệu bị mua bán người.
Tổ công tác đã triển khai phương án dừng các phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện hai cô gái ra tín hiệu cầu cứu, tổ công tác đã xác minh tại chỗ và khống chế đưa toàn bộ người trên xe và phương tiện về công an huyện Chi Lăng.
Điều tra xác minh được biết, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường, trú tại tỉnh Lạng Sơn, biết quán karaoke ở Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ.
Nên đã liên hệ với Hoàng Văn Thư, quản lý quán karaoke.
Sau khi trao đổi, Thư bảo Cường cùng với Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi mang theo 20 triệu đồng đến tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố ba đối tượng trên về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.